Và các bạn theo dõi chuyên mục Văn hóa Thể thao Du lịch tuần từ ngày mùng 5 tháng 6 đến ngày 11 tháng 6 năm 2018 của Trung tâm Điện ảnh Thể thao và Du lịch Việt Nam với các hoạt động nổi bật về văn hóa thể thao và du lịch trong tuần được phát sóng vào lúc 20 giờ 15 phút thứ năm và phát lại vào lúc 10 giờ.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và ủng hộ cho bộ phim
Châu Âu Việt Nam 2018. Triển lãm nghệ thuật với chất liệu sơn mài. Chào mừng Ngày Quốc tế Yoga 21 tháng 6 với thông điệp Yoga, sức khỏe, gắn kết, yêu thương.
Trong phần kết nối tuần này, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi về thăm Đức Phổ.
Sáng ngày 7 tháng 6, triển lãm Chủ tịch Hồ Chí Minh với phong trào thi đua yêu nước diễn ra tại Bảo tàng Hồ Chí Minh.
Nhân kỷ niệm 70 năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh ra lời kêu gọi thi đua ái quốc.
Tháng 6 năm 1948, 11 tháng 6 năm 2000.
Nhân kỷ niệm 70 năm Hồ Chủ tịch ra lời kêu gọi thi đua ái quốc.
mười một tháng sáu năm một nghìn chín trăm bốn mươi tám
Hơn 200 tài liệu, hiện vật được giới thiệu thể hiện vai trò của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trong việc khởi xướng, tổ chức và động viên toàn dân tham gia các phong trào thi đua yêu nước.
Triển lãm đã góp phần tuyên truyền, giáo dục toàn Đảng, toàn dân và toàn quân nhận thức sâu sắc hơn.
Về vị trí, vai trò và tác dụng của phong trào thi đua yêu nước.
Trong giai đoạn cách mạng hiện nay, tiếp tục đẩy mạnh việc học tập và làm theo tư tưởng.
Đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh, thực hiện thắng lợi nghị quyết đại hội lần thứ 12 của Đảng.
Trong tuần qua tại Hà Nội, Công đoàn Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã tổ chức vòng 2.
Cuộc thi tìm hiểu 70 năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh ra lời kêu gọi thi đua ái quốc.
Ngày 11 tháng 6 năm 1948, 11 tháng 6 năm 2000.
Cuộc thi là đợt sinh hoạt chính trị có ý nghĩa sâu sắc để mỗi cán bộ đoàn viên.
Nghiên cứu, tìm hiểu, nâng cao hiểu biết về sự kiện 70 năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Ra lời kêu gọi thi đua ái quốc.
Các bài ca, điệu múa, bản nhạc, bài thơ hay, đặc sắc biểu diễn ở các phần thi.
Đều nêu bật chủ đề các sự kiện tiêu biểu, nhân vật tiêu biểu, ý nghĩa chính trị của sự kiện.
Liên quan đến phong trào thi đua yêu nước hoặc công tác thi đua khen thưởng theo tư tưởng của Hồ Chí Minh.
Kết thúc cuộc thi, ban tổ chức đã trao 2 giải A, 4 giải B, 9 giải C và 1 giải ấn tượng.
Ở phần thi hùng biện cho các đơn vị tham gia cuộc thi.
Chiều ngày 6 tháng 6 tại hãng phim Tài liệu và Khoa học Trung ương đã có buổi họp báo.
Để giới thiệu về sự kiện Liên hoan phim tài liệu châu Âu Việt Nam lần thứ 9.
Với sự tham gia của 11 quốc gia vùng lãnh thổ.
Trong suốt 10 ngày diễn ra liên hoan phim, các nước tham dự sẽ giới thiệu tới khán giả yêu điện ảnh. Chúng tôi
Tài liệu tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh 22 tác phẩm xuất sắc.
Trong đó có 11 phim tài liệu quốc tế với chủ đề đa dạng, môi trường, xã hội.
Văn hóa, di sản, hòa nhập. Các tác phẩm nổi tiếng nhất của ông. Liên hoan là một sự kiện quan trọng bởi qua các bộ phim.
Khán giả có dịp tìm hiểu về văn hóa con người, xã hội Việt Nam cũng như các nước khác.
Ngày 4 tháng 6 tại Hà Nội, Trường Đại học Mỹ thuật Việt Nam tổ chức lễ khai mạc.
Triển lãm nghệ thuật với chất liệu sơn mài. Triển lãm là dịp để các nghệ sĩ thể hiện.
Tài năng của mình trên chất liệu sơn mài ở nhiều loại hình mỹ thuật với các kỹ thuật khác nhau.
Triển lãm trưng bày 38 tác phẩm của 14 họa sĩ, nhà điêu khắc.
Là giảng viên của trường Đại học Mỹ thuật Việt Nam. Mỗi tác phẩm trưng bày tại triển lãm.
Là một sự sáng tạo độc đáo, đa dạng trên chất liệu sơn mài của các nghệ sĩ.
Tham gia triển lãm, các nghệ sĩ hoàn toàn được tự do biểu đạt ý tưởng của mình.
Ở ngôn ngữ của điêu khắc, sắp đặt hay trang trí trên các sản phẩm gia dụng.
Tác phẩm cũng được trình bày ở nhiều không gian như treo trên tường.
Trong những chiếc khung tranh sang trọng đặt ngay ngắn trên bục hay bày đặt trực tiếp trên sàn.
Tất cả hoàn toàn chủ động theo sáng tạo của người.
Nghệ sĩ. Triển lãm nghệ thuật với chất liệu sơn mài được trưng bày.
Tại Bảo tàng Trường Đại học Mỹ thuật Việt Nam đến hết ngày 13 tháng 6.
Yoga có thể làm nên sự thay đổi tích cực tới sự hài hòa, an lạc và hòa bình thế giới.
Ngày nay, chính yoga cũng đang giúp gắn kết nhân loại chúng ta, đưa chúng ta lại gần nhau hơn.
Chương trình chào mừng Ngày Quốc tế Yoga đã được diễn ra vào ngày 10 tháng 6 năm 2000.
Tại công viên Yên Sở, Hoàng Mai, Hà Nội.
Đây là một sự kiện rất ý nghĩa, hòa cùng tinh thần của Ngày Quốc tế Yoga của thế giới nói chung và Việt Nam nói riêng.
Tại đây sẽ là nơi trao gửi yêu thương, chia sẻ, kết nối giữa các hội viên khu vực Hà Nội với các trái tim đam mê yoga.
Ngày quốc tế Yoga 21 tháng 6 là hoạt động được tổ chức thường niên và diễn ra trên khắp các tỉnh thành cả nước.
Do Đại sứ quán Ấn Độ phối hợp với Bộ Ngoại giao Việt Nam, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch và các cơ quan hiệp hội tại các tỉnh.
Trong không khí đầy hào hứng của hơn 500 người có mặt tại công viên Yên Sở.
Cùng thực hiện những động tác thư thái, uyển chuyển, thể hiện sự hài hòa giữa con người và trời đất, giữa cuộc sống đầy những bộn bề lo toan.
Không gian và thời gian như chậm lại tại màn đồng diễn yoga, nhẹ nhàng lan tỏa một tinh thần tích cực và an lành.
Thưa quý vị và các bạn, Đức Phổ nằm về phía đông nam của tỉnh Quảng Ngãi, từ lâu được biết tới là một điểm đến hấp dẫn ở khu vực miền Trung.
Với những địa danh như bãi biển Sa Huỳnh, thắng cảnh Châu Me, di tích văn hóa Sa Huỳnh, khu lưu niệm anh hùng liệt sĩ, bác sĩ Đặng Thùy Trâm.
Trong chương trình Kết nối tuần này, xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi về thăm Đức Phổ.
Đức Phổ nằm về phía đông nam của tỉnh Quảng Ngãi.
Từ lâu được biết tới là một điểm đến hấp dẫn ở khu vực miền Trung.
Với những địa danh như bãi biển Sa Huỳnh, thắng cảnh Châu Me, di tích văn hóa Sa Huỳnh.
Khu lưu niệm anh hùng liệt sĩ, bác sĩ Đặng Thùy Trâm.
Đây cũng là vùng đất anh hùng trong những năm kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Những năm tháng ấy, Đức Phổ là vùng phòng thủ của địch, đường quốc lộ 1 quân địch đồn trú dày đặc.
Vùng biển Sa Huỳnh trở thành bến bãi tiếp nhận vũ khí, đạn dược, hàng hóa.
Từ những chuyến tàu không số theo đường Hồ Chí Minh trên biển vào chiến trường khu 5.
Chiến tranh đã lùi xa, bệnh xá giờ không chỉ là nơi chữa bệnh cho nhân dân.
Trong vùng mà còn là một địa chỉ lưu niệm để hàng nghìn lượt du khách tới viếng thăm mỗi năm.
Không kể hết bao nhiêu thương binh đã được người nữ bác sĩ dịu dàng, ân cần cứu chữa. Có một người con gái.
Bệnh xá Đức Phổ, nay là bệnh xá Đặng Thùy Trâm.
Nơi mà anh hùng liệt sĩ, bác sĩ Đặng Thùy Trâm công tác từ năm 19.
Cho tới khi chị hy sinh.
Khuôn viên bệnh xá nổi bật là tượng đài người nữ anh hùng, bác sĩ Đặng Thùy Trâm.
Bệnh xá được thiết kế giống hình mẫu nhà rông Tây Nguyên.
Vừa như một bàn tay hàm nghĩa, bàn tay người thầy thuốc.
Che chở bệnh nhân trong lửa đạn của những năm tháng chiến tranh.
bên cạnh những địa danh lịch sử

Đức Phổ còn có một địa danh gắn liền với hoạt động khảo cổ học.
Đó là Sa Huỳnh.
Nơi đã tìm ra dấu tích của nền văn hóa Sa Huỳnh.
Cách ngày nay 3.000 năm.
Những hiện vật tìm thấy minh chứng văn hóa Sa Huỳnh.
Đã phát triển từ thời sơ kỳ Đồng Thau đến thời kỳ Sa Huỳnh Sắt.
Điều này chứng tỏ văn hóa Sa Huỳnh là của cư dân bản địa.
Chứ không phải du nhập từ nước ngoài.
Hiện vật bên trong được trưng bày theo từng chủ đề.
Gồm lịch sử phát hiện và nghiên cứu văn hóa Sa Huỳnh.
Các hiện vật như nhân chủng học, di cốt song táng.
Được khai quật ở xóm Ốc, huyện đảo Lý Sơn, thung lũng sông Tang.
Mộ chum, mộ vò, các bàn mài, bàn nghiên, hòn kê, rìu.
Du khách có thể tới thăm nhà trưng bày văn hóa Sa Huỳnh.
Khu nằm ở xóm Cát, thôn Long Thạnh, xã Phổ Thạnh.
Ngoài những dấu tích của một giai đoạn văn hóa cách.
Nay 3.000 năm, Sa Huỳnh còn được ví như vựa muối của miền Trung.
Những ô ruộng muối trải dài.
Những đụn muối óng ánh trong nắng chiều.
Mà du khách có thể chiêm ngưỡng từ trên đường quốc lộ 1A nhìn xuống.
Cho tới nay, làng muối đã có hàng trăm năm tồn tại.
Hiện nay, làng muối Sa Huỳnh có khoảng gần 600 hộ theo nghề.
Công việc khá nặng nhọc ngoài đồng dưới trời nắng nóng.
Nhưng đó lại chính là nghề cha ông bao đời.
Đồng muối Sa Huỳnh và vẻ đẹp khỏe khoắn, bình dị của những diêm dân.
Đã khơi gợi niềm đam mê sáng tác cho bao nhà nhiếp ảnh.
Cũng như nhiều du khách khi dừng chân tại nơi này.
Bởi thế, cứ vào độ mùa làm muối.
Cũng là thời điểm Sa Huỳnh đón rất nhiều du khách tới tham quan.
Tiếp tục hành trình tới suối Đá Răng.
Qua cung đường vàng nắng với đủ loài hoa dại khoe sắc.
Từ xa đã nghe tiếng dội rì rầm của thác.
Chỉ không đầy 10 phút băng rừng là tới không gian của đá và nước.
Những đoạn suối trong xanh chảy qua hàng nghìn đá chìm, đá nổi.
Thấp thoáng sau những vạt bông lau là dòng thác tuôn bọt trắng xóa.
Men theo rìa con suối để ngược lên thác.

Chiêm ngưỡng hết vẻ đẹp hùng vĩ của thiên nhiên hoang sơ.
Thác, suối, hoa lá, cây rừng là tổng hòa bức tranh đẹp của Đá Răng.
Để được ưu ái gọi tên là Mỹ nhân miền Sơn Cước.
Tới xã Phổ Châu.
Du.
Khách sẽ tới với bãi biển Châu Me.
Một vịnh biển hoàn toàn hoang sơ.
Với bãi cát hình vòng cung.
Viền một dải bờ biển xanh trong.
Những chiếc xuồng con nằm gối đầu lên bãi.
Rặng cây lao trong gió xôn xao.
Và ngoài kia là ngàn trùng sóng vỗ.
Không gian Châu Nghe là bản phối màu tuyệt đẹp của thiên nhiên.
Thảm cát vàng.
Rừng dương xanh lục.
Biển xanh trong.
Trời xanh ngát.
Núi non dần.
Chân trong nước xanh.
Đến ngỡ ngàng.
Từ bãi cát nhìn ra.
Là bao la biển trời.
Tung bọt trắng đêm ngày.
Là những tảng đá xếp hở lên nhau.
Mà vững chãi lạ kỳ.
Châu Me không chỉ là nơi ngoạn cảnh.
Mà còn là nơi thưởng thức.
Nhiều món hải sản tươi ngon.
Có lẽ không ai đã một lần tới đây.
Lại không biết tới cua Huỳnh Đế.
Hay món mắm nhum nổi tiếng.
Ngoài ra còn rất nhiều món ăn được chế biến.
Từ các loại tôm cá.
Theo cách của người địa phương.
Để một lần ăn là nhớ mãi.
Nếu bạn muốn khám phá biển ở Sa Huỳnh.
Bạn có thể lựa chọn trong rất nhiều địa chỉ lưu trú.
Tùy theo yêu cầu của chuyến đi.
Vẻ quyến rũ của biển xanh.
Với bờ cát vàng óng mịn.
Trải dài tới 4-5 km.
Thú vị nhất là khi bạn đứng trên đỉnh đá bia.
Vào buổi chiều tà.
Phóng tầm mắt ra khơi xa.
Ngắm những tia nắng cuối cùng.
Sắp khuất sau rặng núi.
Tất cả như hòa lẫn.
Quyện vào nhau.
Làm nên vẻ thơ.
Mộng và quyến rũ.
Của biển Sa Huỳnh.
Trong tương lai không xa.
Đức Phổ sẽ khoác lên mình.
Một diện mạo mới.
Đáp ứng những tiêu chí.
Của một điểm đến.
Với nhiều loại hình du lịch.
Từ du lịch lịch sử.
Du lịch tham quan tìm hiểu.
Và du lịch nghỉ dưỡng.
Sự phong phú sẽ mang cho du khách.
Những kỷ niệm khó quên.
Để thêm nhiều lần nữa.
Trở lại với nơi đây.
Những hình ảnh về Đức Phổ Quảng Ngãi.
Đã khép lại chuyên mục văn hóa thể thao.
Và du lịch tuần này.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn.
Đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.
Trong các chuyên mục sau.